Tỉnh Trà Vinh tổ chức họp mặt mừng Chôl Chnăm Thmây, Tết cổ truyền của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Khoảng 500 đại biểu đại diện sư sãi các chùa Phật giáo Nam Tông Khmer.
Các chức sắc tôn giáo, cán bộ người Khmer các thời kỳ và đồng bào Khmer đã tham dự.
Những năm qua, Trà Vinh thực hiện hiệu quả các chính sách đầu tư và hỗ trợ của trung ương và địa phương.
Đã góp phần nâng cao đời sống vật chất, tinh thần đồng bào dân tộc Khmer trong tỉnh.
Tỷ lệ hộ Khmer nghèo giảm còn 15%, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 33 triệu đồng một năm.
Tại buổi họp mặt, tỉnh tặng quà cho các đại biểu và chúc đồng bào Khmer vui năm mới được trọn vẹn.
Theo phong tục của đồng bào Khmer, Chô Chơ Nam Thơ Mây là Tết vào năm mới.
Thường diễn ra trong 3 ngày 14, 15 và 16 tháng 4 dương lịch.